Đoàn công tác của Trung ương đã thăm và làm việc tại tỉnh Quảng Ninh, đánh giá kết quả thực hiện mô hình thí điểm cơ quan tham mưu giúp việc chung khối mặt trận Tổ quốc các tổ chức chính trị xã hội cấp huyện. Tham gia đoàn công tác có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, trưởng ban Dân vận Trung ương, cùng đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Qua sơ kết 2 năm thực hiện mô hình thí điểm tại 12 trên 14 địa phương, Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã phê duyệt đề án và công bố thành lập cơ quan chuyên trách tham mưu giúp việc chung khối mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội cấp tỉnh. Đây được coi là mô hình cơ quan khối cấp tỉnh chưa có tiền lệ trong cả nước.